Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Dân chủ Sri Lanka.
Do ngài Kara Jaya Surya, Chủ tịch Quốc hội dẫn đầu thăm chính thức Việt Nam từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 4.
Sáng nay tại nhà Quốc hội, lễ đón chính thức Chủ tịch Quốc hội Karajaya Surya và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa dân chủ Sri Lanka.
Đã được tổ chức trọng thể với sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Tại hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Sri Lanka đánh giá cao những thành quả kinh tế xã hội mà Việt Nam đạt được thời gian qua.
Và cho biết Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn được nhân dân Sri Lanka ngưỡng mộ và tượng đài Hồ Chí Minh đã được dựng tại thành phố Colombo, Sri Lanka.
Đánh giá cao sự phát triển tốt đẹp trong mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Sri Lanka trong 48 năm qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Việt Nam coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống với Sri Lanka.
Quốc hội Việt Nam luôn ủng hộ và sẵn sàng hợp tác chặt chẽ với Quốc hội Sri Lanka.
Để góp phần đưa quan hệ hai nước phát triển sâu rộng hơn nữa dựa trên tiềm năng và lợi thế của mỗi nước.
Hai chủ tịch Quốc hội nhất trí cho rằng hai bên cần quan tâm thúc đẩy kết nối hàng không.
Coi đó là giải pháp mạnh và hiệu quả nhằm tạo thuận lợi thương mại và khai thác tiềm năng du lịch của cả hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Sri Lanka cam kết hỗ trợ Việt Nam về công nghệ trồng hải sâm.
Rong biển, thủy hải sản, mong muốn Việt Nam chia sẻ kinh nghiệm, hợp tác chuyên gia trong lĩnh vực nông nghiệp.
Nhất trí với ý kiến của Chủ tịch Quốc hội Sri Lanka, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề xuất.
Hai bên cần hỗ trợ lẫn nhau, tránh cạnh tranh đối với các sản phẩm có cùng thế mạnh như chè, cà phê, thủy sản.
Về hợp tác nghị viện, trong thời gian tới, hai nhà lãnh đạo nhất trí.
Quốc hội hai nước duy trì và tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Cùng với đó, hai bên đẩy mạnh phối hợp và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Trong đó có Liên minh Nghị viện Thế giới IPU.
Trong chiều tối nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ chủ trì tiệc chiêu đãi.
Chủ tịch Quốc hội Karachaya Surya và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Dân chủ Sri Lanka.